Tính đến 18 h ngày hôm nay bốn tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca nhiễm COVID-19 mới.
Được cách ly ngay sau khi nhập cảnh. Như vậy, hiện tổng số ca mắc tại Việt Nam là 1.206 người.
Tính đến 18 giờ ngày 4 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới.
Đều là các ca nhập cảnh được cách ly ngay. Như vậy hiện nay tổng số ca mắc là 1.206 người.
Trong đó số ca điều trị khỏi là 1.069 ca, số ca còn đang điều trị là 102 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.260 người.